Tiếp tục chương trình nghị sự tại kỳ họp thứ 9, Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về dự thảo nghị quyết giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm 2000.
Đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp và tổ chức khác, cũng như là sẽ biểu quyết thông qua một số luật.
Buổi sáng, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự thảo nghị quyết giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm 2020.
Đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp và tổ chức khác.
Sau đó đến 10 giờ 30, các đại biểu trở về tổ để thảo luận dự án luật biên phòng Việt Nam.
Buổi chiều, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua luật thanh niên sửa đổi, luật hòa giải đối thoại tại tòa án và thảo luận tại hội trường dự án luật cư trú sửa đổi.